Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Trong tuần qua, Hà Nội đã ghi nhận gần 500 ca mắc COVID-19, tăng hơn 7 lần so với tuần trước đó.
Thành phố Hà Nội đã gửi 10 mẫu bệnh phẩm có kết quả test nhanh dương tính với COVID-19.
Đến bệnh viện Bạch Mai để giải trình tự gen.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội nhận định trong thời gian tới.
Thành phố có thể gia tăng số ca mắc mới COVID-19 vì theo đánh giá của CDC Hà Nội.
Hiện tình hình dịch bệnh COVID-19 trên thế giới vẫn diễn biến khó lường.
Virus biến đổi liên tục, tạo các biến thể mới, tăng khả năng lây nhiễm.
Vì thế CDC Hà Nội yêu cầu các đơn vị cần tiếp tục theo dõi sát diễn biến tình hình dịch.
Để xử lý kịp thời, không để dịch bùng phát.
CDC Hà Nội yêu cầu các đơn vị trong ngành tiếp tục theo dõi chặt chẽ.
Và cập nhật thông tin tình hình dịch bệnh, biến chủng mới của virus sars cov hai.
Trên thế giới và Việt Nam để kịp thời đề xuất các biện pháp phòng chống dịch phù hợp.